Thực tiễn là trường học tốt nhất để củng cố, phát triển, nâng cao bản lĩnh chính trị, năng lực chuyên môn của cán bộ.
Đây cũng là môi trường để tổ chức Đảng có cái nhìn toàn diện về uy tín, phẩm chất của cán bộ.
Thông qua đó có sự đánh giá và lựa chọn chính xác các vị trí quan trọng.
Muốn có được cán bộ được dân tin, dân yêu, dân kính.
Thì nhất định phải chọn trong những người công tâm, trung thành, sốt sắng với quyền lợi của dân chúng.
Có năng lực làm việc.
Được đông đảo nhân dân tín nhiệm, không thể nhờ tiền tài hay một thế lực gì khác mà chui lọt vào các ủy ban.
Kết hợp chặt chẽ giữa bồi dưỡng lý luận chính trị với rèn luyện, thử thách trong thực tiễn.
Là giải pháp để xây dựng được đội ngũ cán bộ vừa có bản lĩnh.
Vừa đủ năng lực đảm đương những nhiệm vụ khó trong giai đoạn hiện nay.